Xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ sang Mỹ trong năm 2019 tăng mạnh, trong đó các doanh nghiệp FDI tuy chiếm 48% tổng kim ngạch nhưng lại có mức tăng trưởng mạnh mẽ hơn khối doanh nghiệp trong nước, theo báo cáo mới công bố từ Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam Viforest.
Theo báo cáo này, kim ngạch xuất khẩu gỗ và các sản phẩm gỗ trong năm 2019 của nhóm doanh nghiệp FDI đạt 4,95 tỷ đô la Mỹ, tăng 25% so với kim ngạch xuất khẩu cùng kỳ, chiếm gần 48% tổng kim ngạch xuất khẩu của toàn ngành 10,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, tốc độ tăng trưởng của các doanh nghiệp nội địa chậm lại so với các doanh nghiệp ngoại, chỉ bằng 19% so với cùng kỳ, nhỏ hơn các doanh nghiệp FDI 25.
Năm 2019, Mỹ là thị trường lớn nhất của ngành gỗ Việt với kim ngạch đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tiếp đến là Nhật Bản với 545,7 triệu đô la Mỹ, Hàn Quốc với 128,7 triệu đô la Mỹ. Trong đó tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu sang Mỹ là lớn nhất, tăng trên 35.